Ngân hàng Thế giới hỗ trợ 300 triệu đô la Mỹ để thực hiện dự án phát triển đường thủy và logistics khu vực phía Nam.
Dự án sẽ phát huy thế mạnh hạ tầng đường thủy của khu vực phía Nam để vận chuyển hàng hóa.
Dự án phát triển các hành lang đường thủy và logistics khu vực phía Nam được đề xuất với chi phí đầu tư dự kiến 300 triệu đô la Mỹ.
Dự án được thực hiện tại khu vực Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.
Mục tiêu là nhằm nâng cao hiệu quả giao thông đường thủy nội địa và kết nối thương mại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời giảm chi phí cho các chuỗi cung ứng, xuất nhập khẩu bằng container tại các khu đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án sẽ tiến hành cải tạo mạng lưới đường thủy nội địa đồng bằng sông Cửu Long.
Cải thiện tiêu chuẩn độ sâu chạy tàu và năng suất vận tải hàng hóa thông qua khả năng vận chuyển của trục chính Cần Thơ.
Thành phố Hồ Chí Minh qua kênh Chợ Gạo và Mang Thít, đồng thời cải thiện hệ thống hành lang logistics kết nối đến cảng phức hợp Cái Mép, Thị Vải.
Dự án sẽ phát huy được thế mạnh hạ tầng đường thủy và logistics khu vực phía Nam.